Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình INTV kết nối tuần này.
Thưa quý vị, kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Hòa chung không khí mừng Đảng, mừng Xuân Giáp Thìn 2024.
INTV đã chủ động lên phương án sản xuất các chương trình.
Để phát sóng vào dịp kỷ niệm hết sức ý nghĩa này.
Với việc bám sát những vấn đề lớn trong việc thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Hay khai thác các vấn đề trong việc xây dựng Đảng.
Đã tạo được dấu ấn sâu sắc tới quý vị khán giả.
Và thực hiện tới nhiệm vụ thông tin, tuyên truyền, chỉ thị nghị quyết của Đảng.
Và để có được các chương trình đặc sắc, tính thực tiễn cao.
Phóng viên INTV đã đến địa bàn cơ sở khai thác từng nội dung cụ thể.
Phản ánh kịp thời, sinh động nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin được kính mời quý vị khán giả.
Cùng đến với câu chuyện tác nghiệp thực hiện chương trình nghị quyết 12.
Tại tỉnh Quảng Ninh của ekip sản xuất INTV.
Đến với địa phận huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh thì.
Chúng tôi thực hiện chương trình nghị quyết số 12.
Nhấn mạnh về việc là thành lập chi bộ công an xã.
Trong việc thực hiện theo tinh thần nghị quyết.
Được trải nghiệm qua 4 chi bộ công an xã.
Là bốn.
Chi bộ khác nhau.
Hoạt động khác nhau.
Nhưng theo chúng tôi thì đều hướng tới.
Một mục đích chung là phục vụ nhân dân.
Trong cái vai trò của lực lượng công an.
Làm tốt công tác công an.
Khi làm nghị quyết số 12.
Thì chúng tôi cũng đã trải qua rất nhiều.
Những cái đề tài.
Tuy nhiên thì đúng thật sự đây là đề tài đầu tiên.
Mà chúng tôi làm về chi bộ công an xã.
Nói về vấn đề.
Thì nhiều lúc chúng ta nghĩ rằng nó khô khan.
Nhưng thực sự là Đảng đi vào cuộc sống.

Thể hiện được rất nhiều.
Trên cái khung hình của chúng tôi.
Tôi nghĩ rằng những cái buổi họp chi bộ.
Nó chỉ đóng khung.
Trong một khung cảnh là các đồng chí ngồi họp thôi.
Ngoài cái việc buổi họp đó.
Thì chúng tôi còn thể hiện rằng là.
Lực lượng công an phải làm thế nào?
Xuống gần với bà con hơn này.
Tiếp xúc với bà con hơn này.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của bà con.
Cũng là một trong những cái mà hoạt động của chi bộ.
Vì chi bộ có hoạt động mạnh.
Hoạt động tốt hay không.
Thì phải là mỗi người đảng viên tốt.
Mà mỗi người đảng viên tốt.
Thì phải làm được cái công tác chuyên môn tốt.
Thì theo tôi.
Chúng tôi đã cố gắng làm thế nào.
Để truyền tải hết những hình ảnh.
Của lực lượng công an.
Trong cái vai trò công tác công an.
Và cái sự chỉ đạo toàn bộ.
Của vai trò Đảng.
Trong những cái chi bộ công an xã này.
Và để thực hiện số nghị quyết này.
Thì bản thân phóng viên chúng tôi.
Đến một vùng mà.
Vừa có biên giới.
Vừa có hải đảo.
Và phần lớn là bà con dân tộc thiểu số.
Cũng mong muốn rằng phải truyền tải thế nào.
Được đầy đủ nhất những cái mà nội dung.
Của địa phương có.
Gửi đến khán giả truyền hình.
Trên những cái khung hình của chúng tôi.
Việc mà khai thác hình ảnh chúng tôi.
Cũng tận dụng hết mức.
Vừa phải nhờ các đồng chí công an xã.
Đưa lên gặp gỡ đồng bào này.
Lại đi ra tuyến biên giới này.
Và bên cạnh đó cũng phải.
Nhờ các đồng chí đưa xuống tận.
Những âu biển.
Cảng biển để làm sao mà gặp được các ngư dân này.
Rồi truyền tải những cái hoạt động.
Ngư dân ở trên biển.
Để làm sao mà những cái thước phim của chúng tôi.
Hy vọng rằng sẽ là chân thực nhất.
Phần lớn là sẽ ghi lại những cái hoạt động thường ngày nhất.

Hoạt động thường ngày nhất.
Của lực lượng công an.
Khi mà tiếp xúc với dân.
Và mong muốn rằng những cái thước phim của chúng tôi.
Sẽ để lại ấn tượng trong lòng quý vị khán giả.
Chương trình mà chúng tôi làm.
Về nghị quyết.
Thì cũng mong muốn lớn nhất là truyền tải.
Đến cho quý vị khán giả.
Thấy được rõ cái tinh thần đó.
Trong tất cả các công an.
Các đơn vị địa phương đang thực hiện triển khai nghị quyết.
Và hơn hết.
Là nó sẽ là.
Toàn diện mọi mặt của lực lượng công an.
Và hy vọng rằng là.
Những chương trình mà chúng tôi gửi gắm.
Sẽ phần nào khán giả truyền hình.
Cũng như là thấy được sự thay đổi.
Của lực lượng công an.
Từ việc là trong sạch này.
Bộ máy chính quy tinh nhuệ.
Và hiện đại.
Và hơn hết nữa là.
Sẽ đáp ứng được tốt nhất.
Cái nhiệm vụ trong tình hình mới.
Vì vậy là chương trình nghị quyết của chúng tôi.
Sẽ toàn diện trên mọi mặt công tác công an.
Hy vọng sẽ.
Đưa khán giả những cái nhìn.
Rất nhiều góc cạnh.
Để làm sao mà hiểu hơn nữa.
Lực lượng công an.
Yêu thương lực lượng công an.
Và chia sẻ với lực lượng công an.
Trong quá trình chúng tôi thực hiện những phóng sự.
Để khán giả có thể giúp đỡ được lực lượng công an nhiều hơn.
Các chương trình về nghị quyết 12.
Cũng như về công tác xây dựng Đảng.
Được phát sóng định kỳ.
Và đăng tải trên các nền tảng của INTV.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, nằm trong các chương trình.
Phát sóng kỷ niệm 94 năm.
ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong chương trình xây dựng Đảng ANTV.
Lên sóng phóng sự Văn hóa cảm ơn.
Nét đẹp hay hậu họa.
Một góc tiếp cận độc đáo.
Với vấn đề cảm ơn hay hối lộ tham nhũng.
Và ngay sau đây, kính mời quý vị khán giả.
Đến với một số chi tiết nổi bật.
Được đề cập trong phóng sự này.
Vốn là nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Để bày tỏ thái độ trân trọng, biết ơn.
Sau khi nhận được một giá trị tốt đẹp nào đó.
Từ người khác.
Lời cảm ơn là tiếng nói chân thành.
Bày tỏ sự cảm thông, thấu hiểu.
Đối với những việc làm tốt đẹp của con người.
Trong xã hội.
Cũng quan tâm đến gia đình.
Cũng hỗ trợ cho gia đình.
Được một cái nhà ở.
Gia đình cũng phải nói là.
Zabui mung.
Không biết nói gì hơn.
Rất cảm ơn các bác.
Cũng làm được chủ nhà.
Tuy nhiên hiện nay.
Một vấn đề mà chúng ta đang phải đối mặt.
Là tình trạng suy thoái về mặt đạo đức.
lối sống trong một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Gắn liền với nạn tham nhũng.
Được núp bóng dưới mỹ từ.
tình trạng hối lộ nói riêng
Tình trạng hối lộ nói riêng.
Tham nhũng nói chung.
Diễn biến rất phức tạp.
Đa dạng, tinh vi.
Và biến tướng của câu chuyện cảm ơn.
Hay những hành vi hối lộ tham nhũng.
Đã dẫn tới hàng loạt đại án về kinh tế tham nhũng.
Cùng hàng loạt cán bộ đảng viên.
Bị khởi tố xét xử.
Ở tất cả các cấp các ngành.
Thời gian qua.
Đã làm hư hỏng đội ngũ cán bộ công chức nhà nước.
Làm méo mó hoạt động công quyền.
Bẻ cong pháp luật.
Và chà đạp lên công bằng xã hội.
Với những câu chuyện, những dẫn chứng thực tế.
Chương trình mang đến cho quý khán giả.
Một góc nhìn đa dạng.
Với những phân tích cụ thể, chuyên sâu.
Để góp phần vào công cuộc đấu tranh với nạn tham nhũng.
Mà Đảng và Nhà nước ta.
Đang thực hiện một cách toàn diện.
Chương trình xây dựng Đảng.
Sẽ được phát sóng vào lúc 20 h 50 phút.
Thứ hai ngày 5 tháng 2 trên INTV.
Và ngay sau đây sẽ là thông tin.
Về các chương trình chuyên biệt đặc sắc.
Được lên sóng trong tuần tới.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định.
Phát hiện một đường dây tội phạm.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hoạt động liên tỉnh với tổ chức chặt chẽ.
Với hàng loạt tài liệu từ hồ sơ.
Bằng cấp, giấy phép lái xe.
Đến giấy kết hôn, ly hôn, sổ tiết kiệm.
Sổ hồng cũng bị làm giả.
Để xóa dấu vết trong trường hợp bị phát hiện.
Các đối tượng đã phân công rõ vai trò.
Vị trí, nhiệm vụ khác nhau.
Hoạt động độc lập và không có thông tin về nhau.
Quá trình điều tra phá án với nhiều tình tiết ly kỳ.
Hấp dẫn người xem.
Với hàng loạt những điều bất ngờ.
Cùng đón xem hồ sơ vụ án đường đi của.